Tối 23 tháng 1, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân đã chủ trì tiệc chiêu đãi ngoại giao đoàn nhân dịp năm mới Đinh Dậu 2013.
Do Văn phòng Chính phủ, Bộ Ngoại giao, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội phối hợp tổ chức.
Cùng dự có các phó thủ tướng chính phủ ông Jacques Rondon, Uzcategui, đại sứ Venezuela, trưởng đoàn ngoại giao tại Hà Nội.
Cùng đông đảo các vị đại sứ, trưởng đại diện các tổ chức quốc tế.
Điểm lại những thành tiệu kinh tế xã hội nổi bật của Việt Nam, Thủ tướng cho biết trong năm qua.
Đất nước con người Việt Nam đã là sự lựa chọn đến thăm của 10 triệu du khách, bạn bè quốc tế.
Nhưng cao hơn hết, Việt Nam đã vinh dự được đón 24 nguyên thủ lãnh đạo cấp cao của các nước.
Và nhiều lãnh đạo của các tổ chức quốc tế, các đối tác phát triển.
Lãnh đạo cấp cao của Việt Nam đã có 18 chuyến thăm đối ngoại, tham dự các diễn đàn quốc tế quan trọng.
Bên cạnh đó, nhiều hội nghị cấp cao khu vực đã tổ chức thành công tại Việt Nam.
Như người dân Việt Nam thường nói, có đi có lại mới toại lòng nhau.
Qua các chuyến thăm làm việc đó và rất nhiều các hoạt động đối ngoại, hội nhập, giao lưu của người dân.
Tình cảm với bạn bè quốc tế của Việt Nam càng thêm bền chặt, lòng tin thêm sâu sắc.
và hợp tác ngày càng mở rộng hiệu quả hơn.
Thủ tướng khẳng định những kết quả quan trọng đạt được nêu trên là nhờ sự quyết tâm, nỗ lực của Việt Nam.
Nhưng điều đặc biệt trân trọng là sự hỗ trợ.
Trợ quý báu và hợp tác hiệu quả của bạn bè, đối tác gần xa trên thế giới.
Năm 2016 là năm đầu tiên chúng tôi triển khai kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Vượt qua biết bao khó khăn thách thức, nhất là thiên tai nặng nề.
Chúng tôi đã cơ bản hoàn thành các mục tiêu phát triển đã đề ra.
Giữ vững ổn định kinh tế chính trị, kinh tế xã hội.
Tăng trưởng đạt 6,21%, cao gấp đôi so với trung bình 3% của thế giới.
Lạm phát được kiểm soát dưới 5%, tổng kim ngạch xuất khẩu là 176 tỷ đô la Mỹ.
Tăng gần 9%, đạt nhiều tiến bộ về bảo đảm an sinh xã hội, đời sống người dân.
Được cải thiện, tỷ lệ hộ nghèo theo chuẩn đa chiều giảm, tạo việc làm cho 1,6 triệu người.
Năm 2017 là năm ASEAN kỷ niệm 50 năm thành lập.
Việt Nam sẽ cùng các nước thành viên chung sức đồng lòng xây dựng một cộng đồng ASEAN đoàn kết.
Vững mạnh, phát triển năng động, tiếp tục đóng vai trò trung tâm trong cấu trúc khu vực đang định hình.
Năm 2017 là năm ASEAN kỷ niệm 50 năm thành lập.
Việt Nam sẽ tiếp tục cùng các nước thành viên chung sức đồng lòng xây dựng một cộng đồng ASEAN đoàn kết.
Vững mạnh, phát triển năng động, tiếp tục đóng vai trò trung tâm trong các cấu trúc khu vực đang hình thành.
Trong không khí thắm tình hữu nghị, ấm cúng.
Như một gia đình thân thiết, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân và các vị khách quốc tế cùng nâng cốc.
Chúc hòa bình, hợp tác và phát triển thịnh vượng, chúc quan hệ hữu nghị hợp tác giữa Việt Nam và các nước.
Các tổ chức khu vực và quốc tế không ngừng được củng cố và phát triển.
Nhân dịp năm mới Đinh Dậu, thay mặt đoàn ngoại giao, ông Jorge Rondon Uzcategui, đại sứ Venezuela.
Trưởng đoàn ngoại giao tại Hà Nội đã gửi tới lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ và nhân dân Việt Nam.
Lời chúc tốt đẹp, thân ái nhất.